Chiều ngày 21 tháng 3, Bộ Y tế xác nhận ca bệnh mắc COVID-19 thứ 92 là một nam bệnh nhân 21 tuổi, trú tại phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Bệnh nhân là du học sinh tại Pháp.
Bệnh nhân đi từ Paris, Pháp đến Doha, Qatar trên chuyến bay của hãng hàng không Qatar Airways số hiệu QR40, hàng ghế thứ 29.
Và tiếp đó trên chuyến bay cũng của Qatar Airways số hiệu QR970, số ghế 18D tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 17 tháng 3 năm 2000.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân chưa có triệu chứng bệnh, chuyển cách ly tập trung tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân có dấu hiệu sốt, đau họng, ho khan và được chuyển đến bệnh viện dã chiến Củ Chi ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Bệnh nhân có kết quả xác định dương tính với SARS cov 2 ngày 21 tháng 3 năm 2021.
Đến thời điểm này.
Cả nước đã ghi nhận 92 trường hợp mắc covid 19.
Thời gian gần đây, các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 được phát hiện hầu hết từ nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.